Do thời tiết thay đổi thất thường nên trẻ em mắc bệnh tay chân miệng tại các tỉnh phía Nam nhập viện tại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao đột biến.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm nay, mặc dù chưa đến mùa của bệnh tay chân miệng, nhưng tại các bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Nhi đồng 2, Bệnh viện Nhiệt đới.
Số trẻ nhập viện do mắc bệnh tay chân miệng đã tăng rất cao so với cùng kỳ năm 2015. Đến nay đã có một trẻ tử vong.
Con thì bé nó bị nóng sốt rồi em thấy nó bị nổi mẩn đỏ lòng bàn tay bàn chân rồi em ẵm bé lên đây.
Bữa nay là được ngày thứ hai rồi, thì bác sĩ điều trị thì em thấy bé cũng khỏe bớt nhiều.
Từ đầu năm đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 2.000 trẻ bị mắc bệnh tay chân miệng nhập viện.
Và dự báo bệnh tay chân miệng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, khó lường.
Bình quân mỗi ngày các bệnh viện của thành phố đã khám cho hàng nghìn trẻ em bị bệnh tay chân miệng.
Bệnh tay chân miệng hiện nay vẫn chưa có.
Vaccine phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Các biện pháp phòng bệnh chủ yếu là vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường để hạn chế lây lan.
Trong khoa nhiễm vào cái tuần này thì cái số lượng ca tay chân miệng có tăng lên đột biến so với vào năm ngoái.
Và thường vào cái đỉnh điểm mà cuối năm nay là sẽ vào từ tháng 9 đến tháng 12.
Nhân viên y tế người ta lo ngại rằng có khả năng năm nay bệnh tay chân miệng sẽ tăng lên so với.

Tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 hiện đang có 50 trẻ em mắc bệnh tay chân miệng điều trị.
Trong đó có nhiều trẻ bị rất nặng ở độ 3, độ 4, phải thở máy.
Cùng với bệnh tay chân miệng, trong khoa cũng đang có 100 ca viêm não và các bệnh lây nhiễm khác.
Về cái phác đồ điều trị thì hiện tại vẫn không có gì thay đổi so với mọi năm.
Chủ yếu là sẽ chăm sóc trẻ tại nhà như là mình vệ sinh tay chân bé sạch sẽ.
Và chăm sóc răng miệng sạch sẽ và cho bé uống hạ sốt và giảm đau khi mà trẻ có sốt và đau miệng.
Và mình phát hiện trẻ có những cái dấu hiệu bất thường, ví dụ như là trẻ nó sốt cao không hạ.
Ngủ thì trẻ cứ giật mình chới với nhiều lần hoặc là trẻ có ói nhiều.
Tay chân cầm đồ lên thấy có run rẩy hay đi đứng bất thường hay là thấy thở mệt.
Thì phải nên đưa đi đến cái cơ sở y tế gần nhất để được khám và điều trị sớm.
Các thầy thuốc cũng khuyến cáo người dân thường xuyên lau sạch các vật dụng tiếp xúc hàng ngày.
Như đồ chơi, dụng cụ học tập, tay nắm cửa, tay vịn cầu thang, mặt bàn, ghế.
Sàn nhà bằng xà phòng hoặc các chất tẩy.
Đồng thời trẻ em phải được theo dõi sức khỏe để kịp thời phát hiện, tổ chức cách ly.
Điều trị các trường hợp mắc bệnh, tránh để bệnh lây lan sang trẻ khác.
Trẻ bị bệnh phải được cách ly ít nhất 10 ngày kể từ khi khởi bệnh.
Không để trẻ có biểu hiện bệnh đến lớp và chơi với các trẻ em khác.
Đồng thời đưa ngay trẻ đến các cơ sở y tế để khám và điều trị.